Mưa lớn trong những ngày vừa qua khiến cho huyện miền núi An Lão của tỉnh Bình Định bị sạt lở nghiêm trọng tại nhiều tuyến đường đi các xã.
Ngoài ra, tình trạng sạt lở cũng đã xảy ra tại nhiều khu vực dân cư trên địa bàn các huyện.
Đây là một trong hơn 10 điểm sạt lở trên tuyến đường từ trung tâm huyện An Lão đi xã An Vĩnh do mưa lớn từ ngày 29 tháng 11 đến nay.
Tại vị trí này, hàng nghìn mét khối đất đá từ trên vách núi đổ tràn xuống mặt đường, kéo thêm nhiều cây cối chắn ngang mặt đường gây chia cắt giao thông.
Hằng ngày đi con đường này thì thấy rất là nguy hiểm, tại vì là toàn giáo viên của trường tôi thì chứ là toàn bộ là nữ, mà giáo viên thì đa số là người ở dưới An Dũng với lại thị trấn An Hòa lên.
Thì ngày nào cũng đi, đoạn đường bị sạt lở thì hàng ngày thì mấy cô phải là khiêng xe 7, khi là 7 người, 8 người khiêng rồi đẩy xe với nhau.
Chứ thật ra là do không có năm nên là rất là khó khăn.
Tình trạng sạt lở.
Cũng xảy ra trên nhiều tuyến đường khác tại huyện An Lão.
Tổng khối lượng đất đá tràn xuống đường tại các điểm sạt lở trên 10.000 mét khối.
Sau khi mà có cái sạt lở xảy ra thì chúng tôi triển khai ngay cái phương án 4 tại chỗ.
Trước hết là địa phương chủ động về cái việc là khắc phục và giúp cho bà con.
Đối với những cái khu mà sạt lở ảnh hưởng đến nhà và tài sản và kiến trúc của bà con.
Thì huy động lực lượng đoàn viên, thanh niên và dân quân sẽ di dời tài sản của người dân bị ảnh hưởng lên những nơi an toàn.
Và đã chuẩn bị lương thực do đã chủ động lương thực từ trước.
Nên là đến giờ này thì cái việc mà thiếu đói, thiếu lương thực thực phẩm của bà con thì cũng chưa xảy ra.
Mưa lớn cũng đã gây sạt lở tại nhiều khu vực dân cư trên địa bàn huyện An Lão.
Khiến đất đá tràn xuống nhà người dân và đồng ruộng.
Trong đó, điểm sạt lở tại thôn 4 xã An Trung.
Và đêm 29 tháng 11, dạng sáng 30 tháng 11.
Khiến cho hàng nghìn mét khối đất đá tràn xuống ngay sát mép bốn nhà người dân.
Rất may không có thương vong về người.
Chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp 4 hộ dân này đến nơi an toàn.